Tối qua ngày 7 tháng 5, tỉnh Vĩnh Long đã tổ chức lễ kỷ niệm 10 năm thành lập thành phố Vĩnh Long.
Và đón nhận huân chương lao động hạng ba. Đến dự buổi lễ có đồng chí Võ Văn Thưởng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Và Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Qua 10 năm, thành phố Vĩnh Long đã có sự chuyển biến mạnh mẽ, kinh tế tiếp tục tăng trưởng.
Cơ cấu kinh tế chuyển biến tích cực theo hướng tăng nhanh tỷ trọng dịch vụ, thương mại, công nghiệp.
Thu nhập bình quân đầu người năm 2018 đạt 45,9 triệu đồng, tăng 8,9 triệu đồng so với năm 2015.
Dịp này, thành phố Vĩnh Long vinh dự đón nhận huân chương lao động hạng ba.
Đây là sự ghi nhận và đánh giá cao của Đảng, Nhà nước đối với những công hiến và thành tiệu quan trọng.
Của Đảng bộ, chính quyền, quân và dân thành phố Vĩnh Long trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.